Trong những năm qua, mục tiêu xây dựng nhà ở cho người nghèo tại tỉnh Thanh Hóa luôn nhận được sự quan tâm của các cấp ủy Đảng, chính quyền và tổ chức thành viên.
Tuy nhiên vì khó khăn nên số gia đình cần được hỗ trợ vẫn còn rất nhiều.
Hiện trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa còn hơn 10.000 hộ nghèo đang ở nhà tạm bợ, nhà xuống cấp nghiêm trọng cần được giúp đỡ.
Theo thông tin từ Mặt trận Tổ quốc tỉnh Thanh Hóa, từ năm 2009 đến nay, tỉnh đã thực hiện các đề án như hỗ trợ hộ nghèo về nhà ở.
Hỗ trợ hộ nghèo xây dựng nhà ở phòng tránh bão lụt với nguồn vốn hàng nghìn tỷ đồng.
Tuy nhiên do ngân sách còn hạn chế, đối tượng chính sách và hộ nghèo còn nhiều.
Trong thời gian tới, Mặt trận Tổ quốc tỉnh Thanh Hóa tiếp tục kêu gọi các cơ quan, doanh nghiệp và nhà hảo tâm chung tay góp sức để cải thiện cuộc sống cho những người đang còn nhiều khó khăn.